Sở Giao thông Vận tải tp Hồ Chí Minh thông báo từ 12 giờ ngày 7 đến 12 giờ ngày 8 tháng 12, cấm tất cả các loại xe lưu thông trên đoạn đường Nguyễn Bỉnh Khiêm và đường đoạn Lê Duẩn phục vụ giải Marathon quốc tế năm 2000.
Cụ thể từ 4 giờ đến 9 giờ ngày 8 tháng 12, cấm tất cả các loại xe lưu thông trên đường Lê Duẩn, đoạn từ đường Đinh Tiên Hoàng đến đường Công xã Paris.
Đường Phạm Ngọc Thạch, đoạn từ đường Lê Duẩn đến công trường quốc tế, đường Võ Văn Tần, đoạn từ công trường quốc tế đến Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, đoạn từ Võ Văn Tần đến Lê Duẩn. Đường Lê Duẩn, đoạn từ đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa đến công xã Paris.
Công xã Paris, đường Đồng Khởi, từ đầu tuyến đến đường Tôn Đức Thắng, đường Tôn Đức Thắng, đoạn từ đường Nguyễn Hữu Cảnh đến cầu Khánh Hội.
Cũng trong thời gian này, hạn chế xe 2 ba bánh lưu thông trên phần đường hỗn hợp đường Võ Văn Kiệt, đoạn từ đường Cao Văn Lầu đến đường Tôn Đức Thắng.
Theo hướng lưu thông từ quốc lộ 1 về quận 1 và lưu thông vào một làn đường dành cho ô tô trên đường Võ Văn Kiệt, hạn chế tất cả các loại xe lưu thông trên cầu Calmette.